Tiếp ông Choi Yong Chu, Chủ tịch Hội hữu nghị Hàn Quốc Việt Nam, Chủ tịch Tập đoàn Panco.
Một doanh nghiệp Hàn Quốc đang triển khai các dự án dệt may tại miền Trung Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh ông Choi Yong Chu và tập đoàn Panco.
Đang triển khai tích cực các dự án đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài đến Việt Nam.
Trong đó có các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Thủ tướng đánh giá cao việc ông Choi Yong ju thực hiện nhiều hoạt động xúc tiến giao lưu.
Hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam Hàn Quốc. Đồng thời đề nghị ông Choi Yong Ju tiếp tục ủng hộ.
Thúc đẩy hoạt động giao lưu, hợp tác giữa các doanh nghiệp Hàn Quốc với Việt Nam.
Ông Choi Yong Ju trân trọng cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, cho biết tập đoàn Panko.
Đang triển khai các nhà máy sản xuất tại Việt Nam và có ý định mở rộng đầu tư trên các lĩnh vực khác.
Như nông nghiệp công nghệ cao tại khu vực miền núi ở miền Trung Việt Nam.
Ông Choi Yong Yu cũng cho biết tập đoàn Panco sẽ đầu tư những thiết bị, công nghệ mới tại các dự án ở Việt Nam.
Cùng với đó, sẽ tiếp tục kêu gọi các doanh nghiệp Hàn Quốc tiếp tục đến Việt Nam đầu tư.
Qua đó cân bằng hơn cán cân thương mại giữa hai nước.